Tại Cần Thơ, các cấp ủy chính quyền, Hội đồng Nghĩa vụ quân sự của thành phố đã long trọng tổ chức tiễn 1.495 thanh niên ưu tú lên đường nhập ngũ ở các đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng và Bộ Công an.
Trước ngày đưa quân, tại 9 quận huyện trên địa bàn Cần Thơ đã tổ chức hội trại tòng quân với nhiều hoạt động vui chơi và nhiều hoạt động hỗ trợ thiết thực đối với thanh niên lên đường nhập ngũ.
Để động viên thanh niên, Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự thành phố đã thăm hỏi tặng mỗi thanh niên chuẩn bị lên đường nhập ngũ phần quà trị giá 1,5 triệu đồng.
Theo Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự thành phố Cần Thơ, sau khi thanh niên nhập ngũ, Ủy ban Nhân dân và Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự các cấp quan tâm công tác chính sách hậu phương quân đội.
Trong đó, Hội đồng nghĩa vụ quân sự các cấp luôn quan tâm chăm lo hỗ trợ thanh niên có gia đình hoàn cảnh khó khăn đột xuất.
Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Cần Thơ tiếp tục phối hợp cùng địa phương và các ngành chức năng thực hiện tốt chế độ bảo hiểm y tế đối với người thân của quân nhân, tặng sổ tiết kiệm, hỗ trợ học phí cho con quân nhân.